Sáng nay ngày 11 tháng 12, Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh toàn quốc lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2017-2022 chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Đến dự đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc, lãnh đạo các địa phương, các đồng chí lão thành cách mạng, đại diện các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động, lãnh đạo Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh qua các thời kỳ.
Cùng 1.000 đại biểu đoàn viên ưu tú tiêu biểu cho niềm tin, ý chí và nguyện vọng, sức mạnh đoàn kết và trí tuệ.
Của hàng triệu cán bộ, đoàn viên, thanh thiếu nhi trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Nhìn lại 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 10.
Tinh thần trong sáng, trung thực của tuổi trẻ, công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ đã có những chuyển biến tích cực.
Với gần 25.000 điển hình thanh niên tiên tiến cấp tỉnh và toàn quốc được tuyên dương trong học tập.
Và làm theo tấm gương tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trên 30 triệu lượt cán bộ, đoàn viên thanh niên được học tập quán triệt nghị quyết của Đảng.
Của đoàn và lý luận chính trị, trên 16 triệu lượt đoàn viên thanh niên tham gia phong trào thanh niên tình nguyện.
Các mặt công tác khác đều được thanh thiếu niên nhiệt tình tham gia hưởng ứng.
Như các hoạt động tuyên truyền về biển đảo Tổ quốc, giúp đỡ nhau trở nên tiến bộ, quyên góp ủng hộ.
Đền ơn đáp nghĩa, hướng nghiệp, dạy nghề, giới thiệu việc làm, phát triển kinh tế với nhiều mô hình thanh niên được xây dựng.
Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11 này sẽ là đại hội của tiên phong, bản lĩnh, đoàn kết, sáng tạo, phát triển.
Hướng tới mục tiêu xây dựng lớp thanh niên thời kỳ mới có lý.
Cách mạng, bản lĩnh chính trị vững vàng, sâu lòng yêu nước, có đạo đức, lối sống văn hóa, trách nhiệm.
Tuân thủ pháp luật, yêu chuộng hòa bình và có trí thức, sức khỏe, ước mơ, hoài bão, khát vọng vươn lên.
Xây dựng Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thực sự vững mạnh, tập hợp đoàn kết đông đảo thanh niên.
Xứng đáng là đội dự bị tin cậy của Đảng, đặt trọng tâm vào ba phong trào thanh niên tình nguyện.
Tuổi trẻ sáng tạo và Tuổi trẻ xung kích bảo vệ Tổ quốc với ba chương trình.
Đồng hành với thanh niên trong học tập, đồng hành với thanh niên khởi nghiệp, lập nghiệp.
Và đồng hành với thanh niên, rèn luyện và phát triển kỹ năng trong cuộc sống, nâng cao thể chất, đời sống văn hóa tinh thần.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc, thanh niên Việt Nam hết thế hệ này đến thế hệ khác đã luôn nêu cao tinh thần yêu nước.
Không ngại gian khổ, không sợ hy sinh, sẵn sàng phấn đấu, dấn thân vì sự nghiệp dựng nước và giữ nước.
Từ khi có Đảng và Bác Hồ lãnh đạo, rèn luyện, tuổi trẻ Việt Nam càng phát huy cao độ truyền thống anh hùng.
Có nhiều đóng góp xứng đáng vào những thắng lợi vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, làm tốt nhiệm vụ đoàn kết.
Tập hợp, giáo dục, vận động thanh niên tham gia các công việc chung của đất nước.
Những năm gần đây.
Thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã có nhiều tiến bộ trong đổi mới nội dung.
Và phương thức hoạt động, có nhiều cố gắng trong định hướng tư tưởng cho thanh niên trước những vấn đề mới.
Phức tạp, tích cực tham gia giải quyết những khó khăn đột xuất nảy sinh như khắc phục hậu quả thiên tai.
Hỗ trợ và tạo điều kiện tốt cho thanh niên học tập, khởi nghiệp, xuất hiện nhiều tấm gương điển hình tiên tiến.
Góp phần tạo dựng hình ảnh đẹp về lớp thanh niên Việt Nam thời kỳ mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư nhiệt liệt chúc mừng, biểu dương và khen ngợi những nỗ lực.
Cố gắng của phong trào thanh thiếu nhi và hoạt động của các cấp bộ đoàn trong cả nước.